Thưa quý vị, đuổi theo chương trình để kịp tiến độ kết thúc năm học, phá lỗ hổng kiến thức cho học sinh khi chất lượng học trực tuyến không đồng đều.
Ôn tập trang bị kiến thức cho học sinh cuối cấp trong thời tiết nắng nóng gay gắt, tất cả đều đang là những bài toán khó của hầu hết các trường phổ thông.
Và điều này lại một lần nữa đòi hỏi sự nỗ lực và tinh thần trách nhiệm của đội ngũ các thầy cô giáo, các nhà trường mới có thể hoàn thành tốt năm học đầy khó khăn này.
Trở lại trường sau gần một học kỳ học online, việc rơi dụng kiến thức với học sinh là điều khó tránh.
Thậm chí có những học sinh gần như không đụng tới sách vở, cũng không tham gia bất cứ buổi học online hay truyền hình nào suốt thời gian nghỉ dịch.
Trong đợt nghỉ dịch vừa rồi là.
Bố mẹ con với con về quê, ông bà con thì ở dưới quê, không có tivi thì con không thể tham gia học truyền hình được.
Nhà con cũng có điều kiện để học VHU cùng với các bạn.
Bây giờ con đang học toán cùng với cô giáo của con.
Cô giáo bồi dưỡng cho con môn toán. Con cảm thấy rất vui.
Đương nhiên là việc mà dạy bù lại cái kiến thức mà các.
Con đã bị hỏng thì cũng rất là khó khăn.
Tuy nhiên, cả cô và trò đều phối hợp với nhau và đều cố gắng.
Bản thân các con cũng rất là cố gắng, các con rất là chịu khó.
Xác định từ ban giám hiệu cho đến đội ngũ giáo viên, đó là cùng chia sẻ sự khó khăn với toàn xã hội trong lúc này.
Đặc biệt là đem lại những cái gì tốt đẹp nhất, quyền lợi tối ưu nhất cho học sinh.
Bố trí dạy thêm miễn phí với các em học yếu và có nhu cầu học.
Đặc biệt là những học sinh chuẩn bị chuyển cấp.
Như khối 9.
Thế còn đối với các học sinh khác mà yếu kém.
Tùy từng môn học ở các cấp học khác nhau thì ngành giáo dục đào tạo quận Hoàng Mai bồi dưỡng.
Để nâng cao trình độ cho các em đảm bảo chất lượng đại trà.
Các thầy cô giáo phải làm ngoài giờ bố trí.
Vào mọi thời gian có thể để sắp xếp dạy bù cho các học sinh chưa được học.
Dù Bộ Giáo dục và Đào tạo đã tinh giản chương trình học.
Nhưng với quỹ thời gian hạn hẹp lại vừa phải dạy vừa giúp các em vá lại kiến thức cũ.
Tiếp thu kiến thức mới, ôn tập để đáp ứng yêu cầu tốt nghiệp và tuyển sinh đầu cấp.
Những trăn trở, lo lắng, những kế hoạch tăng tốc dạy và học trong điều kiện nắng nóng khắc nghiệt.
Đó là những nỗ lực rất đáng trân trọng của các thầy cô giáo.
Các thầy cô cũng cố gắng hết sức để tạo thêm những hoạt động khiến cho bọn con tiếp thêm sức mạnh.
Động lực cho bọn con để bọn con cố gắng.
Thực tế là các thầy cô thì rất là vất vả, quả là vất vả.
Bởi vì họ cũng phải hy sinh một phần công việc, thời gian của gia đình cho gia đình.
Và họ cũng phải sắp xếp công việc một cách thật là khoa học.
Đồng thời với đó thì họ cũng còn phải đảm bảo sức khỏe của mình.
Thế tuy nhiên thì thứ nhất là vì trách nhiệm và tâm huyết với nghề.
Thứ hai nữa là tất cả giáo viên trong trường đều cộng đồng trách nhiệm.
Không ai bảo ai, tự nguyện nhìn nhau để cùng nhau mà làm việc.
Trong khi đâu đó vẫn còn những câu chuyện buồn về tình trạng học thêm, dạy thêm.
Bất chấp quy định của ngành giáo dục.
Thì tại thời điểm khó khăn này.
Những lớp dạy thêm học thêm xuất phát từ chính cái tâm của người thầy.
Đã và đang xuất hiện trở lại.
Thưa quý vị, học sinh đi học trở lại.
Nhưng nếu không kết hợp dạy trực tiếp và trực tuyến.
Sẽ khó hoàn thành kịp chương trình năm học.
Cùng với nhiều mục tiêu giáo dục cho nhiều nhóm đối tượng học sinh khác nhau.
Bởi vậy, bên cạnh thời khóa biểu học trực tiếp.
Nhiều nhà trường hiện vẫn tiếp tục phát huy hoạt động học online.
Như một công cụ hỗ trợ để tranh thủ thời gian.
Giảm bớt việc di chuyển cho các em trong điều kiện thời tiết nắng nóng ngày hè.
Hiện nay học sinh đã đi học trở lại như bình thường.
Nhưng nhiều trường học tại Hà Nội vẫn triển khai kết hợp song song.
Việc đưa các ứng dụng online vào phục vụ cho việc học tập trực tiếp.
Khi mà học online thì cô vẫn sử dụng một số phần mềm.
Ví dụ là Sub Classroom hoặc là Online Math.
Và khi mà quay lại trường thì cô vẫn sử dụng cái phần mềm đó.
Để hướng dẫn ra bài tập cho các con thông qua việc là đưa trước bài tập cho con.
Sau đó là khi mà lên lớp thì cô cũng có thể từ đó cô giảm được cái thời gian là.
Giới thiệu bài tập và cho thời gian cho con làm bài.
Chúng tôi vẫn có thể là yêu cầu, ví dụ hôm nay cô chưa kịp chấm bài của các con ở trên lớp.
Và vậy thì các con sẽ về tiếp tục đấy là chụp và gửi bài lên Classroom.
Để các cô tiếp tục chấm và vẫn tiếp tục phát huy.
Đối với giáo viên thì ta thành có một kỹ năng cơ bản.
Và đối với học sinh thì đã quen.
Phần dạy học này. Cho nên là hiện nay thì đối với một số môn.
Với những một số bài mà chúng tôi nghĩ rằng là cái phần dạy học mà.
Qua phần mềm Zoom hoặc là video vẫn thấy hiệu quả.
Thì chúng tôi vẫn cho học sinh là xem video và một số tiết ôn tập.
Chúng tôi vẫn tiến hành dạy Zoom cho các em học sinh.
Học trực tiếp trên lớp kết hợp giao bài, làm bài, kiểm tra trắc nghiệm.
Qua hệ thống học online.
Giáo viên có thể mở từng bài của học sinh trên máy tính.
Vào bất kỳ giờ nào, ở đâu và chấm điểm trực tiếp.
Viết nhận xét bên cạnh, học trò biết ngay kết quả của từng bài.
Tiết kiệm được rất nhiều thời gian và công sức.
Hiện nay là chúng tôi đã thấy rất nhiều cái lớp mà các cô giáo tổ chức ấy.
Thì họ dạy hai buổi trong một tuần.
Thì một buổi là online và một buổi mới là trên lớp.
Thì cách làm này vừa tiết kiệm được thời gian, sự đi lại.
Công sức đi lại của các em mà vừa bảo đảm cái tính hiệu quả cao.
Và có thể cá biệt hóa việc dạy được thông qua cái hình thức online này.
như vậy nếu giáo viên có thể dạy được tất cả những tính hiệu quảng cao

Và có tiết sẽ đánh giá qua các ứng dụng công nghệ.
Thì không những có thể hoàn thành tốt kế hoạch mục tiêu năm học.
Mà còn tiến thêm một bước quan trọng trong tiến trình đổi mới.
Phương pháp dạy và học trong các trường phổ thông.